Thì gửi ngân hàng làm của để dành. Vì vậy mà những người ở lại chờ đợi từng ngày khôi phục đời sống để tiếp tục mưu sinh. Chiều nay.

Con gà, con vịt, con heo, nói chi đến kinh tế nông thôn. Đa phần nguồn thu của các gia đình phụ thuộc vào người di cư tha hương.
Họ lao động xa nhà, mỗi năm về ít ngày lễ Tết.
Họ mong ngóng cuộc sống quây quần bên gia đình.
Họ chờ đợi tình làng nghĩa xóm buổi sớm mai hay chiều tà.
Nhưng chỉ đôi ba ngày trong năm.
Vì với họ, nếu không đi làm ăn xa nơi phố thị, không có gì đảm bảo đời sống gia đình.
Bây giờ co cụm với nhau vì đại dịch, có niềm vui vợ chồng con trẻ.
Nhưng lo lắng về cơm áo gạo tiền, sinh hoạt học hành của con cái và mối lo tuổi già đau yếu.
Ngậm ngùi chia xa để ra đi.
Nhưng làm sao quay lại Sài Gòn đây?
Làng quê tôi tại Nghệ An không bị ảnh hưởng quá nhiều bởi dịch.
Giờ muốn đi làm lại tại các tỉnh miền Nam mà chưa trích vaccine vì không phải khu vực ưu tiên.
Phải làm sao để trở lại làm việc là một câu hỏi với rất nhiều người dân vào lúc này.
Các phương tiện giao thông còn hạn chế, tàu xe chưa sẵn sàng.
Trong khi các khu công nghiệp, các ngành dịch vụ không tên dành cho lao động phổ thông.
Thì đang khát nhân công.
Ví dụ như công nhân tại các cơ sở kinh doanh nhỏ.
Lao động thu gom phế liệu, ve chai, bán hàng rong là những công việc dễ làm.
Và không cần bằng cấp có thể tham gia lực lượng lao động ngay khi đến Sài Gòn.
Người nông dân cần việc làm để có thể có thu nhập.
Chính quyền thành phố cần khôi phục các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Vậy thì ngay lúc này cần phải có chính sách tốt để người dân quay trở lại làm việc.
Chứ không phải để họ bất an tháo chạy tới lần thứ ba khỏi Sài Gòn như mấy ngày vừa rồi.
Các chủ cơ sở kinh doanh, các khu phố, công an khu vực, các cơ sở sản xuất nhỏ.
Các dãy nhà trọ cần phải phối hợp với cơ quan hữu trách để dự liệu số liều vaccine dự kiến.
Nhằm trích cho các đối tượng lao động được phép quay trở lại làm việc.
Người đứng đầu các cơ sở kinh doanh sản xuất có thể tận dụng lao động cũ mà hiện nay về quê tránh dịch.
Đưa họ quay trở lại, trích vaccine.
Chỉ sau 14 ngày trích mũi 1 thì họ có đủ điều kiện để làm việc.
Từ 4 cho đến 6 tuần là lao động có thể có được thẻ xanh covid.
Khi đó sẽ thuận tiện cho cả ba bên là chính quyền, doanh nghiệp và cả người lao động.
Mới đây, đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị tiếp xúc trực tuyến với cử tri quận 1.
Quận 3 và Bình Thạnh của tổ đại biểu đơn vị 2 trước kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Nêu ý kiến với các đại biểu Quốc hội, cử tri ba quận đặt ra nhiều vấn đề như tạo điều kiện cho người dân về quê.
Cũng như công nhân trở lại tp hcm làm việc, lưu thông giữa các tỉnh hay tiêm vaccine cho trẻ em, v v.
Cử tri Nguyễn Đình Hùng, quận Bình Thạnh, nhắc lại khi thành phố Hồ Chí Minh bùng dịch.
Chính phủ đã lập tổ công tác đặc biệt tại các tỉnh thành phía Nam để giải quyết lưu thông hàng hóa.
Thế nhưng vấn đề này vẫn bị ách tắc.
Vậy nguyên nhân là gì? Chậm ở chỗ nào? Đề nghị đại biểu có câu trả lời với cử tri, ông Hùng nói.
Tương tự, cử tri Đặng Quốc Hùng ở quận 1 cho biết, nhiều doanh nghiệp gặp khó khăn trong lưu thông hàng hóa.
Hay người lao động do thiếu thống nhất trong quy định của các địa phương.
Cử tri cho rằng cần phải có phương án lưu thông thống nhất giữa các tỉnh thành.
Vấn đề nhà ở xã hội cho công nhân cũng là vấn đề được các cử tri quan tâm.
Cử tri Nguyễn Đình Hùng, quận Bình Thạnh chia sẻ.
Nhiều doanh nghiệp gặp khó khăn khi thực hiện một cung đường hai điểm đến hay ba tại chỗ vì không có quỹ đất.
Cử tri góp ý phải tính đến việc xây nhà ở cho công nhân để đảm bảo khi có dịch thì các đơn vị vẫn có thể sản xuất.
Đại biểu Quốc hội Nguyễn Sĩ Quang, Phó Giám đốc Công an tp Hcm.
Thừa nhận việc lưu thông hàng hóa trong thời gian qua bị đình trệ vì nhiều lý do.
Vấn đề nằm ở cả các địa phương cung cấp hàng hóa hoặc là ách tắc trên đường vận chuyển.
Do một số địa phương quy định về đi lại khác nhau.
Tp hcm đã trao đổi với các tỉnh để có sự liên thông, tạo điều kiện tốt nhất cho người lao động di chuyển theo quy chế tiêu chí.
Chuỗi cung ứng trước đây có khó khăn nhưng khi có luồng xanh thì việc đi lại đã tiện lợi hơn.
Cung ứng hàng hóa tương đối được đảm bảo.
Đối với nhà ở cho công nhân và nhà ở xã hội.
Quang nhìn nhận, trong giai đoạn thành phố kêu gọi ai ở đâu ở yên đó.
Nhiều công nhân gặp khó khăn vì trong một nhà trọ nhỏ nhưng có tới 4 đến 5 người ở.
Thời gian qua, dù ai ở đâu ở yên đó nhưng dịch vẫn lây lan rất nhanh.
Như ở khu đông công nhân như quận Bình Tân hay Bình Thạnh.
Chúng tôi xuống thăm sẽ thấy họ không thể ở trong nhà 24 trên 24 được, chỉ ngủ thôi.
Muốn thở cũng phải ra ngoài, dẫn đến nguy cơ lây lan dịch bệnh là rất lớn.
Ông Quang chia sẻ và cho biết.
Các khu nhà trọ không đảm bảo các tiêu chí sống cơ bản.
Do đó, trong các chiến lược phục hồi kinh tế.
Tp hcm đã có chính sách xây dựng nhà công vụ, nhà công nhân, nhà ở xã hội.
Để vừa đảm bảo tiêu chuẩn sống tối thiểu cho người dân, vừa phòng chống dịch bệnh.
Cử tri Đoàn Mạnh Hường, quận Bình Thạnh nhận định.
Không thể ngăn cản người dân về quê và đề nghị cần quan tâm chính sách hỗ trợ cho bà con.
Về từng đợt để tránh lây lan dịch.
Bà Trương Thị Minh Dung, Chủ tịch Liên đoàn Lao động quận 1.
Đề nghị chính phủ hỗ trợ đón công nhân các tỉnh về lại thành phố.
Thời gian qua, công nhân về quê nhiều nên nhiều doanh nghiệp thiếu hụt lao động xanh.
Trong khi đó doanh nghiệp thường xuyên phải tăng ca.
Đại biểu Quốc hội Nguyễn Sĩ Quang cho rằng.
Sau 4 tháng, sự chống chịu của nhiều người đã đến ngưỡng gần như không còn chịu nổi.
Tối 30 tháng 9, tôi ở Bình Chánh có tiếp xúc với nhiều người.
Thì thấy cuộc sống của bà con rất khó khăn dù chính quyền các cấp các ngành đã hỗ trợ.
Hầu hết là lao động tự do, tựu chung chỉ có một nguyện vọng là phải về quê.
Đúng là không thể ngăn được.
Ông nói. Tổ công tác đặc biệt của chính phủ đã chỉ đạo.
Và tp hcm cũng phối hợp với các địa phương để thu xếp cho người dân về quê trật tự an toàn.
Việc người dân tự phát về quê rất nguy hiểm.
Nên thành phố cố gắng tạo điều kiện để người dân tiếp tục ở lại làm việc.
Phó Giám đốc Công an tp hcm đặc biệt lưu ý việc nới lỏng giãn cách xã hội.
Kéo theo tỷ lệ tội phạm tăng vì lưu lượng người ra đường lớn.
Các tội phạm đặc trưng là tội xâm phạm sở hữu, cướp giật, tín dụng đen.
Công an đã có kế hoạch cao điểm trấn áp và đưa nhóm tội phạm này vào diện trọng điểm để kiểm soát.
Ông cảnh báo cử tri cần phải cảnh giác với các nhóm tội phạm này.
Nhiều tháng giãn cách xã hội kéo dài đã làm nhiều người dân không trụ nổi tại các thành phố lớn.
Thiết nghĩ cực chẳng đã, họ mới phải tìm về quê hương một cách ồ ạt như vậy.
giữa lúc dịch bệnh còn đang diễn biến phức tạp.
Hy vọng rằng dù ở lại thành phố hay về quê.
Người dân cũng sẽ dần trở lại nhịp sống bình thường mới một cách nhanh nhất.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi đến cuối video. Xin chào và hẹn gặp lại.